Nhiều tháng nay trên toàn tuyến biên giới của tỉnh Lạng Sơn, các lán trại chốt chặn tại các đường mòn lối mở.
Vẫn được các lực lượng biên phòng duy trì nhằm ngăn chặn hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Và hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ dịch bệnh COVID-19 có thể xâm nhập vào nội địa.
Lạng Sơn với hơn 200 km đường biên tiếp giáp với Trung Quốc. Đây được xem là một trong những địa bàn trọng điểm.
Có tính chất phức tạp về tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Đặc biệt là khi tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp đang có những chiều hướng phức tạp trở lại.
Thì đây là một trong những nguy cơ hàng đầu dẫn đến lây nhiễm trong cộng đồng.
Thì hiện nay thì đơn vị đang tiếp tục là duy trì 100% quân số tại 20 các lán chốt ở các khu vực đường mòn, đường tắt có hoạt động qua lại xuất nhập cảnh, kiên quyết phối hợp với chính quyền địa phương là kiên quyết ngăn chặn triệt để các hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua đường mòn, đường tắt và tiếp tục duy trì quân số và đảm bảo 100% quân số là thực hiện nhiệm vụ thắng lợi cái nhiệm vụ là lực lượng phòng.
Ở vòng trong, tại những khu vực gần biên giới, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh, công an tỉnh Lạng Sơn.
Cũng thường xuyên tiến hành kiểm tra và giám sát chặt chẽ tại các cơ sở lưu trú.
Đến từng hộ gia đình tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Không tiếp tay cho hoạt động đưa người nước ngoài vào nội địa.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp ổ nhóm chuyên đưa dẫn người nước ngoài vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trong tháng vừa qua, 30 đối tượng đã bị khởi tố về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.

Song song với các biện pháp mạnh mẽ và quyết liệt từ phía các cơ quan chức năng.
Thì phần còn lại của cuộc chiến với đại dịch nằm ở chính ý thức của mỗi người dân.
Đừng vì cái lợi nhỏ trước mắt của bản thân mà tiếp tay cho các đối tượng nhập cảnh trái phép.
Làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.